Xin kính chào và rất vui được đồng hành cùng quý vị trong chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân.
Thông tin mở đầu ngày mới sẽ là về tình hình thời tiết.
Ngày hôm nay liệu nhiệt độ còn cao như những ngày qua không chị Minh Hương?
Vâng, chị Hiền Minh và quý vị thân mến.
Theo dự báo thì đa số các tỉnh thành trên cả nước thì vẫn có nền nhiệt độ rất là cao.
Và đặc biệt là có thể cao trên 35 độ C nữa.
Và nắng nóng sẽ làm cho cơ thể ra mồ hôi nhiều, dễ gây mất nước.
Vì thế quý vị hãy nhớ uống nước đầy đủ thường xuyên để đảm bảo sức khỏe của mình.
Vâng, ban ngày trời nắng nóng nhưng đêm lại rất dễ có mưa và dông.
Quý vị hãy chú ý đề phòng trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Và chủ động tìm nơi tránh trú an toàn.
Và thông tin nhiệt độ từng vùng sẽ được chuyển tới quý vị trong phần cuối của chương trình.

hẹn gặp lại